để phục vụ giải quyết thủ tục hành chính cho người dân mà không cần xuất trình sổ hộ khẩu từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi ba
Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương phối hợp với các vụ, cục thuộc các bộ ngành hoàn thiện các thủ tục xây dựng nghị định trình Chính phủ ban hành trước ngày 15 tháng 12 năm 2022 để phục vụ giải quyết thủ tục hành chính cho người dân mà không cần xuất trình sổ hộ khẩu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023. Đồng thời, lực lượng công an nhân dân phải cố gắng thể hiện được tính đột phá là nòng cốt trong việc thực hiện đề án 06.
Với nhiều nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm.
Tuần qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc lập Đảng bộ Cục Hậu cần là đảng bộ cấp trên trực tiếp của tổ chức cơ sở Đảng.
Thứ trưởng đề nghị với mô hình tổ chức đảng mới, Đảng ủy Cục Hậu cần tập trung xây dựng Đảng bộ Cục Hậu cần.
Trong sạch vững mạnh, khẩn trương kiện toàn các tổ chức đảng trực thuộc, bầu Ủy ban kiểm tra, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra Đảng ủy.
Xây dựng quy chế làm việc của Đảng ủy và bổ sung phương hướng nhiệm vụ của Đảng bộ nhiệm kỳ.

Tại hội nghị giao ban công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân quý 3 và 9 tháng đầu năm 2024.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh nhiệm vụ chủ động rà soát chương trình kế hoạch công tác năm 2022 của các đơn vị.
Bảo đảm đúng tiến độ yêu cầu, nhất là các đề án, dự án của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trình Chính phủ.
Các nhiệm vụ thuộc chương trình công tác năm của Đảng ủy Công an Trung ương, tập trung chỉ đạo giải ngân kịp thời các nguồn kinh phí những tháng cuối năm.
Nhất là các dự án xây dựng trọng điểm, các dự án phát triển hạ tầng kỹ thuật dùng chung toàn ngành.
Thưa quý vị, đã từ lâu thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình, hòng chống phá nhà nước Việt Nam từ bên trong.
Các thế lực thù địch thường dương chiêu bài tự do, dân chủ, nhân quyền làm mũi tiến công với rất nhiều thủ đoạn tinh vi, nham hiểm.
Một trong những mưu đồ được chúng thực hiện ráo riết nằm dưới chiêu bài tù nhân lương tâm.
Vậy mưu đồ chống phá nhà nước dưới chiêu bài tù nhân lương tâm là như thế nào?
Xin mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Xin chào trường quay, kính chào quý vị.
Từ lâu nay, chiêu bài tù nhân lương tâm được các thế lực thù địch sử dụng.
Nhằm cổ suý ủng hộ cho một số đối tượng phạm tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Chống đối Đảng, nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Qua đó kích động tâm lý cực đoan, đầu độc dư luận, làm tổn hại tình hình an ninh chính trị của Việt Nam.
Lê Văn Dũng, Trịnh Bá Phương, Nguyễn Thị Tâm và Phạm Đoan Trang.
Là những đối tượng đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra xét xử về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi những đối tượng vi phạm pháp luật này.
Bị kết án, các phần tử phản động trong và ngoài nước đã tích cực khóc mướn.
Đòi trả tự do ngay lập tức cho các nhà dân chủ tự xưng.
Thổi lửa cho sự kiện này, các trang điện tử như BBC, RFA, VOA.
Cũng đã đồng loạt lên tiếng bẻ lái vụ án, tìm cách tẩy trắng tội danh nhằm kêu oan cho các đối tượng.
Ở Việt Nam không có bất kỳ ai bị bắt giữ.
Vì cái gọi là hoạt động nhân quyền.
Chỉ có những người bị cơ quan chức năng bắt giữ, xử lý vì vi phạm pháp luật Việt Nam.
Từ những phát ngôn, thông tin sai lệch về vụ án, các tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam.
Như tổ chức phóng viên không biên giới.
Ủy ban bảo vệ các nhà báo.
Tổ chức theo dõi nhân quyền HR.
Cũng được dịp té nước theo mưa với các tuyên bố, thông cáo, cố tình xuyên tạc sự thật.
Chỉ trích, miệt thị nền tư pháp.
Chỉ trích Đảng, Nhà nước Việt Nam dưới chiêu bài nhân quyền, tự do báo chí, tự do ngôn luận.
Human Rights Watch không đại diện pháp lý cho bất cứ cá nhân, tổ chức nào được quốc tế hay là Việt Nam thừa nhận.
Các cái đối tượng mà Human Rights Watch cho rằng đang thực hành các cái quyền về dân sự và chính trị.
Về mặt bản chất đó là đang vi phạm các cái pháp luật của Việt Nam.
Vậy phải chăng chỉ có ở Việt Nam mới xử lý những người chống đối?
Nhà nước.
Trả lời câu hỏi này, chỉ cần một vài thao tác hết sức đơn giản thông qua công cụ tìm kiếm Google trên Internet.
Cũng cho ra hàng trăm nghìn kết quả.
Ví dụ như tại Đức, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các trang mạng nếu như để người dùng đăng tải những nội dung thông điệp mang tính thù hận dân tộc.
Gây nguy hại đến an ninh quốc gia, lợi ích đất nước đều bị xử lý với nhiều hình thức tùy thuộc vào tính chất mức độ.
Thậm chí ở một số nước, chưa nói đến lợi ích chung của quốc gia dân tộc.
Mà chỉ cần tung tin giả mạo có tính sỉ nhục cá nhân cũng đã bị các cơ quan bảo vệ pháp luật xử lý một cách nghiêm khắc.
Tại Việt Nam, có thể thấy nhiều năm qua, các thế lực thù địch dường như không biết bấu víu vào vấn đề gì hơn.
Là lợi dụng những vấn đề về tôn giáo, dân tộc, nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Việt Nam.
Bất chấp việc những người này vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các thế lực thù địch, phần tử phản động lại tiếp tục khoác lên.
Họ tấm áo tù nhân lương tâm.
Và coi đó là biểu tượng của những người dám đấu tranh vì nhân quyền để gây áp lực lên chính quyền Việt Nam.
Mục đích của việc là gắn cái vấn đề về tù nhân lương tâm.
Đó là biến các đối tượng vi phạm pháp luật trở thành những hình mẫu.
Để cổ súy cho các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Nhằm đánh lừa cơ quan dư luận ở trong và ngoài nước.
Trong các văn bản pháp lý của Liên Hợp Quốc.
Cũng như các nước trên thế giới.
Không có khái niệm tù nhân lương tâm.
Chính vì vậy cái tù nhân lương tâm là không có giá trị về pháp lý.
Đứng sau màn kịch tù nhân lương tâm.
Từ đó vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền là các tổ chức phản động.
Những tổ chức khủng bố như Việt Tân.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Triều Đại Việt với âm mưu lật đổ chính quyền Việt Nam.
Hiển nhiên, khi các đối tượng có hành vi chống phá an ninh.
Hòa bình ở Việt Nam thì sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Vậy những người được các thế lực thù địch gọi là tù nhân lương tâm và một mực bảo vệ là ai?
Bản chất của việc các đối tượng luôn rêu rao đấu tranh cho dân chủ nhân quyền là gì?
Lê Văn Dũng là thành viên của rất nhiều hội nhóm bất hợp pháp như No You Hà Nội.
Hội Bầu Bí Tương Thân, Hội Nhà báo Độc lập, thường xuyên tham gia biểu tình trái phép.
Và đưa các bài viết, hình ảnh có nội dung sai lệch, đả phá chế độ, chính quyền nhân dân.
Còn Châu Văn Khảm là đại diện của cái gọi là cơ sở đảng bộ Sydney.
Kiêm bí thư Đảng bộ Úc Châu của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Năm 2019, người này nhập cảnh trái phép vào Việt Nam cùng một số đối tượng trong nước.
Tiến hành các hoạt động chống phá rồi bị kết án 12 năm tù.
Trong khi đó, Phạm Đoan Trang là thành viên cốt cán của tổ chức Voice, tổ chức ngoại vi của Việt Tân.
Người sáng lập nhà xuất bản Tự Do, sản xuất, tàng trữ.
Phát hành các ấn phẩm có nội dung xuyên tạc, kích động bạo lực, chống phá Đảng, nhà nước.
Và đã bị kết án 9 năm tù.
Bản chất họ thực ra cũng là những con rối của các tổ chức cá nhân thiếu thiện chí với Việt Nam ở nước ngoài. Đấy.
Họ hoạt động chống phá Việt Nam cũng vì những cái lợi ích cá nhân.
Nếu họ hoạt động tích cực thì được tài trợ từ các tổ chức nước ngoài nhiều hơn.
Nên chính vì vậy mà là các tổ chức nước ngoài cũng lợi dụng vào điều đó để mà kích động.
Bất chấp việc những người này xâm phạm đến an ninh quốc gia, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bất chấp hậu quả mà các đối tượng gây ra cho xã hội.
Một số tổ chức chống phá ở hải ngoại lại tung hô họ bằng cách vẽ ra cái gọi là giải thưởng nhân quyền.
Để gây chú ý, chúng không ngừng tung hô và quảng bá dùm beng giải thưởng có giá trị cả vật chất lẫn tinh thần.
Sau đó tự lập hội đồng, đưa ra các ứng viên nhận giải.
Với tiêu chí là thành tích chống phá càng dày thì càng dễ được trao thưởng.
Hầu hết những người được trao giải lại chính là những đối tượng có hoạt động chống lại lợi ích của quốc gia và dân tộc.
Bản chất là họ, thứ nhất là họ muốn đánh bóng tên tuổi của mình.
Thứ hai là quảng bá tên tuổi của các đối tượng chống đối trong nước.
Cũng như là kích động cổ súy cho các hoạt động chống Đảng nhà nước ta.
Thời gian qua, các trang mạng của tổ chức khủng bố Việt Tân loan tin về cái gọi là lễ trao giải thưởng nhân quyền Lê Đình Lượng 2021.
Chỉ riêng việc lấy họ tên một người vi phạm pháp luật hình sự Việt Nam và đang bị thi hành án phạt tù để đặt tên giải thưởng.
Thì tổ chức khủng bố Việt Tân đã tự bộc lộ bản chất.
Thông qua các cái đối tượng phản động ở trong nước cũng như là hoạt động xuyên tạc về tình hình của đất nước.
Coi dân quyền cao hơn chủ quyền, coi lợi ích của cá nhân cao hơn lợi ích của quốc gia dân tộc.
Thì các thế lực thù địch cũng đã lồng ghép vào đó những luận điệu sai trái thù địch.
Nhằm mục đích là hướng lái chuyển hóa tư tưởng của cán bộ đảng viên cũng như là của nhân dân.

Bầu Việt Nam vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc cho nhiệm kỳ 2014-2020.
Tháng 2 năm 2021, Việt Nam tiếp tục tham gia ứng cử vị trí thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2021.
2023-2025 với tư cách ứng cử viên của ASEAN.
Tháng 9 vừa qua, báo Washington Times của Mỹ cũng đã đăng bài viết ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2024.

Bài viết đánh giá, kể từ khi chính thức trở thành thành viên Liên Hợp Quốc vào tháng 9 năm 1977.
Việt Nam đã đóng góp hiệu quả vào hoạt động của Liên Hợp Quốc trong xây dựng hòa bình, phát triển và bảo đảm quyền con người.
Bài viết khẳng định, việc Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền sẽ góp phần làm sâu sắc thêm sự tham gia của Việt Nam vào hệ thống quốc tế.
Khẳng định lại một lần nữa, Việt Nam không có cái gọi là tù nhân lương tâm mà chỉ có các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và chắc chắn rằng không thể lấy một khái niệm mơ hồ để bao che cổ súy cho những hành vi chống phá chế độ.
Làm tổn hại đến lợi ích an ninh của quốc gia, phá hoại sự ổn định của đất nước.
Việt Nam kiên quyết đấu tranh xử lý những kẻ phá hoại, phản bác lại mọi luận điệu xuyên tạc, sai trái, bảo vệ mọi thành quả cách mạng của đất nước.

Đến đây tôi cũng xin được kết thúc phần trình bày của mình. Mời quý vị tiếp tục quay trở lại trường quay.
Tin an ninh trật tự cập nhật, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm rõ vụ án người vợ sát hại chồng rồi tạo hiện trường giả.
Trước đó, bà Trần Thị Hoanh, 53 tuổi, ở thôn Hòa Mỹ, xã Hành Phước, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã hô hoán cho mọi người biết về việc chồng của bà là ông Huỳnh Hà, 51 tuổi, bị giang hồ đòi nợ sát hại.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm, xác minh điều tra vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ Trần Thị Hoanh chính là hung thủ sát hại ông Huỳnh Hà.
Bước đầu đối tượng khai nhận do hai vợ chồng mâu thuẫn cãi vã khiến đối tượng căm tức lên kế hoạch sát hại chồng.
Và trong lúc ông Hà ngủ trưa, bà Hoanh đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến ông Hà tử vong. Sau.
Sau đó bà Hoanh xóa dấu vết hiện trường và dựng chuyện chồng bị giang hồ đòi nợ sát hại.
Đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ, đối tượng Giàng A Chua, sinh năm 1976 đã bị công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng liên quan phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 4 giờ 30 phút ngày 30 tháng 9 tại đường quốc lộ 4G đoạn đi qua địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Chua đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp, khoảng 1

Cùng một số tang vật khác có liên quan. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giàng A Chua, lực lượng công an thu giữ 1,07 tỷ đồng và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ súng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vũ, trú tại phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Gia Lai tạm giữ.
Trước đó tại phường Ia Karing, thành phố Pleiku.
Lực lượng công an bắt quả tang Vũ đang bán ma túy cho hai đối tượng nghiện.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm hai gói heroin.
Tổng số ma túy bị cơ quan công an thu giữ khoảng hơn 100 gram cùng 4 khẩu súng, 77 viên đạn các loại, 9 vỏ đạn.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ một nam công nhân bị rơi xuống sông mất tích vào chiều ngày 30 tháng 9 trên tuyến sông Cổ Chiên, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Qua 3 ngày tích cực tìm kiếm.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, cách hiện trường khoảng 12 km.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 9, ba công nhân gồm anh Trần Thanh Châu sinh năm 1900.
Chú huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế và hai công nhân khác làm việc tại trụ T16 cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ sàn tiếp cận lối vào vận thăng bị sập.
Làm cả ba anh rơi xuống sông.
Lúc này các công nhân phía trên dùng phao cứu sinh quăng xuống sông và đã cứu được hai người.
Riêng anh Châu bị nước cuốn trôi và mất tích.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự cố trên.
Thông tin từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam chiều nay cho biết.
Toàn bộ 13 thi thể thuyền viên gặp nạn đã được đơn vị dùng tàu cứu nạn chuyên dụng đưa về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu.
Vực 3 tại Vũng Tàu và bàn giao cho các cơ quan chức năng.

Ju 8 quốc tịch Trung Quốc, trên tàu có 21 thuyền viên, toàn bộ quốc tịch Trung Quốc.
Tàu trên đường hành trình chở 50.000 tấn khoai sắn lát cảng từ cảng Cô Si Trang Thái Lan đến cảng Liên Vân.
Trung Quốc, khi đến vị trí có tọa độ cách phía nam đông nam mũi Vũng Tàu khoảng 129 hải lý, cách đông đông nam Côn Đảo 62 hải lý, 18 thuyền viên.
Tàu có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm, trong đó thuyền trưởng sức khỏe nguy kịch, tàu đã neo và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng Việt Nam đã khẩn trương ứng cứu, đưa được 11 thuyền viên lên máy bay.
Đưa về trung tâm y tế dân quân huyện Côn Đảo.
Trong quá trình cấp cứu, ba thuyền viên ở tình trạng quá nặng không qua khỏi.
Do bị ngộ độc nặng, 10 thuyền viên còn lại cũng được xác định là đã tử vong trên tàu Uju 8 đang neo ở giữa biển.
Hiện tại 8 thuyền viên còn sống sót của tàu Uju 8 đang được chăm sóc tại Trung tâm Y tế Dân quân Y, huyện Côn Đảo và sức khỏe đã ổn định.